Đây lại chính là món mồi ngon để các đối tượng trộm cắp nhắm vào. Lợi dụng trời tối, không gian vắng vẻ, không có người qua lại, Nguyễn Vinh Đô, hộ khẩu thường trú, Cát Quế, Hoài Đức, Hà Nội, sau khi lang thang tại khu vực nhà văn hóa, thôn Lai Xá, xã Kim Trung, huyện Hoài Đức, đã đột nhập vào bên trong, lấy trộm một chiếc TV LG 65 inch.
Tuy nhiên, khi đối tượng tìm cách tẩu tán chiếc TV ra ngoài thì bị công an xã Kim Trung phát hiện, bắt quả tang và đưa về trụ sở làm việc.
Ngay sau đó, đối tượng Nguyễn Vinh Đô đã bị công an huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội tạm giữ hình sự để điều tra hành vi trộm cắp tài sản.

đối tượng nguyễn vinh đồ hộ khẩu thường trú cát quế hoài đức hà nội sau khi lang thang tại phu vực nhà văn hóa thôn lai xá xã kim trung huyện hoài đức tìm cách tẩu tán chiếc tv lg sáu mươi năm inch